Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định phong tỏa 11 xã phường với hơn 180.000 dân.
Để xét nghiệm sớm phát hiện ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Ubnd tp Nha Trang yêu cầu tất cả người dân trên địa bàn thành phố không được ra đường.
Từ 19 h ngày hôm trước đến 6 h ngày hôm sau kể từ ngày 31 tháng 7 cho đến khi có thông báo mới.
Đối với việc mua hàng hóa thiết yếu, phiếu đi chợ siêu thị vào khung giờ buổi tối.
Được lựa chọn chuyển sang khung giờ buổi sáng hoặc chiều cùng ngày ghi trên phiếu.
Tại các điểm phong tỏa, lực lượng chức năng sẽ kiểm tra chặt chẽ giấy thông hành.
Để hạn chế người ra vào địa phương.
Trong thời gian phong tỏa, CDC Khánh Hòa và ngành y tế địa phương sẽ lấy mẫu xét nghiệm cộng đồng.